Người tung tin giả có thể bị xử phạt hành chính từ 20 đến 30 triệu đồng.
Có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự từ 3 tháng đến 7 năm tù.
Tin giả nhưng hậu quả là thật.
Hãy bấm nút thích, chia sẻ một cách có trách nhiệm.
Thời sự 22 giờ, truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, trong bối cảnh cả thế giới đang gồng mình phòng chống dịch COVID-19.
Nhắc đến từ virus, người ta sẽ nghĩ ngay đến dịch bệnh.
Thế nhưng, cũng chính trong thời kỳ mà công nghệ không dây phát triển như hiện nay.
Thì trên không gian mạng đang tồn tại loại virus không gây dịch.
Nhưng lại gây hậu quả khôn lường.
Loại virus ấy có tên gọi virus tin giả.
Và thực tế thì thứ virus này đang làm ảnh hưởng đến việc phòng chống dịch bệnh.
Tới trật tự an toàn xã hội và an ninh quốc gia.
Khu phố 14 phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết.
Có 33 người dương tính bị cách ly.
Bà con chú ý, những nơi mà người bị cách ly tại Huế.
Nên tránh đi vào những nơi này.
Uống gừng có thể chữa COVID-19, v v.
Và hàng tá những thông tin chia sẻ tương tự.
Chỉ đến khi các đối tượng này bị mời lên công an làm việc.
Thì họ mới cho biết thông tin mình đăng lên chỉ để câu view bán hàng.
Riêng từ ngày 20 tháng 1 đến ngày năm tháng 2.
Có khoảng 200.000 bài đăng trên các trang tin điện tử, blog, mạng xã hội Facebook.
Thu hút hàng triệu lượt tương tác liên quan đến dịch covid mười chín.
Có trên 300 trường hợp đưa tin.
Giả liên quan đến dịch bệnh COVID-19 trên Internet bị điều tra xử lý.
Xác định được 35 tài khoản Facebook đưa thông tin thất thiệt.
Việc phát tán virus tin giả về dịch bệnh COVID-19 đã gây nhiễu loạn thông tin.
Làm giảm hiệu quả của công tác truyền thông.
về phòng chống dịch bệnh mà Bộ Y tế và các cơ quan báo chí chính thống trong nước đang thực hiện.
Với hơn 64 triệu người sử dụng Internet, chiếm 2 phần 3 dân số.
Và 58 triệu tài khoản Facebook.
Không gian mạng trở thành một môi trường lý tưởng để phát triển.
Và kéo theo cả những cạm bẫy.
Những người cố tình tung tin giả.
Hay những người chia sẻ các tin tức giả.
Không kiểm chứng thông tin thật giả.
Đều phải chịu trách nhiệm trước cơ quan pháp luật.
Nhưng quan trọng hơn cả.
Mỗi nút ấn thích, chia sẻ của độc giả.
Đều có thể gây ra những ảnh hưởng lớn.
Vậy chia sẻ thông tin ra sao?
Trách nhiệm của mỗi cá nhân và cộng đồng như thế nào?
Mời quý vị và các bạn cùng đến với cuộc trao đổi của biên tập viên Tuấn Hiệp.
Cùng với vị khách mời của chương trình ngày hôm nay.
Xin cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi.
Thưa ông, hiện tại thì.
Các cơ quan và báo chí chính thống.
Cũng như là các cơ quan quản lý.
Cũng đã và đang quyết liệt chống tin giả.
Về virus COVID-19.
Và cũng như là tăng hình thức pháp luật.
Để xử lý các đối tượng tung tin giả.
Vậy thì là một chuyên gia về truyền thông thì ông có nhận định như thế nào?
Tôi nghĩ rằng là việc gia tăng các hình phạt.
Dành cho những người tung tin giả.
Là vô cùng cần thiết. Hiện tại thì mức phạt.
Đã có rồi, thế nhưng mà tôi nghĩ rằng.
Cần phải nâng mức phạt lên cao hơn.
Và thậm chí là không cần nhân đạo ở cái mức.
Là che mặt của những người vi phạm.
Buổi hôm tôi nhìn trên truyền hình vẫn còn là.
Che mặt của những người vi phạm, nhưng thực ra.
Cần phải công bố Facebook của những người.
Tung tin giả, cho nhìn rõ mặt của họ.
Để cho tăng tính răn đe nhiều hơn nữa.
Thì đó chính là một trong những cái việc.
Cần làm. Song song với nó.
Thì tôi nghĩ rằng là các cơ quan chức năng.
Đặc biệt là các cơ quan truyền thông.
Nên tạo có một trung tâm.
Gọi là trung tâm phòng.
Phòng độc về thông tin.
Việc này thì nước Pháp cũng như.
Liên minh châu Âu cũng đã làm, tức là có những trang web.
Để kiểm chứng thông tin giả.
Khi bạn nhận thấy một cái thông tin giả thì bạn có thể.
Post cái đường link ấy lên hoặc bạn lên.
Đưa cái thông tin đấy lên trên cái trang web đấy.
Thì người ta sẽ trả lại cho một cái kết quả rằng là.
Cái trang web này có đáng tin hay không hay hoàn toàn.
Không đáng tin nó cũng giúp rất nhiều.
Cho nhân dân trong việc là làm thế nào.
Để có cái cách hành xử.
Đúng trước khi mà.
khi tiếp xúc với một cái thông tin mà họ không biết
Là thật hay giả. Vâng ạ, và vậy thì bên.
Cạnh việc tăng hình thức pháp luật xử lý và.
Kiểm soát chặt chẽ những tin giả như vậy.
Thì với người đọc.
Thì họ nên làm gì để có thể.
Nhận định được là những tin đó.
Là thật hay giả và họ cần.
Có cái trách nhiệm như thế nào để có thể là.
Chia sẻ về những thông tin.
Về Covid-19 ạ? Một điều đáng mừng.
Trong ngoặc kép ở đây trong dịp.
Covid-19 lần này, đó chính là.
Sự trở lại của truyền thông.
Chính thống, người dân đã tin.
Hơn và lắng nghe.
Và coi rằng những thông tin đưa ra từ.
Những cơ quan truyền thông chính thống là chuẩn.
Là chính xác mà mình dựa vào đó nên.
Hành xử, ứng xử dựa theo cái đó.
Việc thứ hai là trách nhiệm và.
Ý thức cũng như là kiến thức.
Kỹ năng của mỗi một người.
Công dân ở trên mạng là vô cùng quan trọng.
Thế thì có một số các cái việc.
Cần phải làm nếu như mình gặp một cái thông tin.
Thứ nhất, nguyên tắc là không bao giờ.
Chia sẻ bất cứ điều gì nếu.
Như mình không tận mắt nhìn thấy nó.
Hoặc không có cơ sở khoa học.
Bằng chứng về việc đó. Cái thứ hai.
Là nếu ở mức độ cao hơn.
Thì cái việc này cũng đã một số.
Trường học đã dạy rồi, đó là cái môn hiểu biết.
Về truyền thông, tức là học cách.
Phân biệt tin thật, tin giả như thế nào?
Thì có một số việc đơn giản, một số.
Động tác đơn giản mà mỗi người dân có thể.
Làm được để kiểm tra. Việc thứ nhất.
Là kiểm tra nguồn tin.
Có phải là một nguồn tin chính thống hay không.
Ví dụ như là báo Nhân Dân, VTV, VOV.
Đưa tin thì đó là một nguồn tin chính thống. Bạn.
Có thể tin vào được và rất nhiều các cái tờ báo.
Khác mà thuộc hệ thống báo.
Chính trị xã hội ở Việt Nam có uy tín.
Cái việc thứ hai đó chính là việc.
Chúng ta xem cái ảnh, chúng ta có thể.
Lấy cái ảnh đó và ngay lập tức chúng ta đưa lên.
Trên mạng để tìm cái ảnh để xem là cái ảnh đấy.
Có phải ảnh thật hay không thì rất chỉ trong vòng.
Mấy giây thôi. Cái việc thứ ba nữa là bạn.
Post lên cho bạn lên xem cái trang web đấy.
Nó có phần giới thiệu về mình hay không?
Nếu mà ví dụ một cái trang web mà nó không có giới thiệu.
Về mình, khi nó giới thiệu về mình.
Cũng không mang đủ tính chính danh thì có nghĩa là.
Nó cũng không đáng tin. Thế thì thứ nhất là bạn đừng tin.
Và thứ hai, tuyệt đối như tôi nói là không.
Chia sẻ những tin nếu như nó không phải là tin.
Chính thống hoặc là tin từ những người.
Có đủ thẩm quyền hoặc chính bạn là người.
Có thẩm quyền mà đã thí nghiệm rất nhiều lần về việc đấy.
Bạn khẳng định rằng điều đấy là điều rất là tốt.
Xin được cảm ơn những chia sẻ hữu ích.
Từ ông ạ. Và bây giờ xin mời.
Quý vị cùng quay trở lại với trường quay.
Chia sẻ thông tin có trách nhiệm.
Cũng là thông điệp mà chúng tôi muốn gửi đến.
Quý vị và các bạn. Hãy là người.
Tỉnh táo trước các thông tin về dịch COVID-19.
Đó cũng là hành động thiết thực.
Mà mỗi công dân đóng góp.
Vào công tác phòng chống dịch.